Theo thống kê của Bộ Công Thương, hiện nay tỷ lệ hàng Việt tại các hệ thống siêu thị trong nước duy trì ở mức cao, hầu hết trên 80.
Còn tại các chợ truyền thống, tỷ lệ này là trên 60.
Đây là minh chứng rõ nét cho việc hàng hóa Việt đang dần chiếm lĩnh được thị trường nội địa trong bối cảnh cạnh tranh ngày càng gay gắt như hiện nay.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều rào cản khiến cho hàng Việt chưa thực sự đến tay người tiêu dùng.
Vậy đâu là những khó khăn vướng mắt trong câu chuyện người Việt sử dụng hàng Việt nhiều hơn?
Và cần làm gì để tỷ lệ sử dụng hàng Việt được nâng lên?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
Xin cảm ơn ông đã nhận lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Thưa ông, theo một thống kê của Mỹ cho thấy có đến 70% người Việt Nam ưa chuộng các sản phẩm thương hiệu nước ngoài.
Vậy thì căn nguyên của câu chuyện này là như thế nào thưa ông?
Có một cái thực tế đó là cái năng lực cạnh tranh của cái sản phẩm cũng như là doanh nghiệp của Việt Nam thì còn thiếu và yếu.
So với nhiều những cái nhà sản xuất hay là những cái thương hiệu trên thế giới, đặc biệt là so với cả những cái nước phát triển.
Thứ hai nữa đó là về vấn đề thương hiệu.
Số lượng những cái thương hiệu mà nổi tiếng hay là có giá trị cao ở Việt Nam thì cũng chưa nhiều so với ở các nước phát triển.
Chính vì vậy cho nên là có một thực tế là rất nhiều người tiêu dùng của Việt Nam đến nay vẫn ưa chuộng những cái thương hiệu nổi tiếng của nước ngoài hơn là những cái hàng hóa sản xuất trong nước.
Mặc dù là cái chất lượng của hàng hóa sản xuất trong nước cũng không kém gì so với cả những cái thương hiệu nổi tiếng đó.
Trong những năm qua thì có nhiều doanh nghiệp Việt Nam đã nỗ lực tạo ra những thương hiệu chiếm được lòng tin của người tiêu dùng.
Tuy nhiên thì trên thị trường, lượng sản phẩm này vẫn còn quá ít.
Vậy thì theo ông cần phải làm gì để người Việt tiêu dùng hàng Việt nhiều hơn?
Điều này đặt ra một cái nhiệm vụ đó là gì?
Đó là về phía cơ quan quản lý nhà nước thì cần phải có những cái biện pháp hỗ trợ doanh nghiệp làm sao đó xây dựng, quản trị và phát triển thương hiệu của mình.
Làm sao mà trong một thời gian ngắn hoặc là trong thời gian sắp tới thì có thể là có nhiều cái thương hiệu nổi tiếng mang tầm cỡ quốc tế hơn nữa trên thế giới.
Mặt khác thì cũng phải là nâng cao cái năng lực cạnh tranh của mình để đảm bảo là hàng hóa thì là chất lượng tốt hơn, có giá cả phải chăng hơn và có khả năng cạnh tranh được với cả những cái hàng hóa của những cái thương hiệu trên thế giới.
Như ông đã chia sẻ thì từ góc độ của mình, ông có đề xuất gì để người Việt Nam tiêu dùng hàng Việt Nam nhiều hơn ạ?
Bộ Công Thương có rất nhiều những cái hoạt động mà liên quan đến cái cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam để làm sao đó là phổ biến cũng như là tuyên truyền quảng bá cho người tiêu dùng của Việt Nam biết đến nhiều hơn những cái hàng hóa chất lượng tốt của Việt Nam cũng như là những cái nhãn hiệu, thương hiệu hàng hóa có chất lượng của Việt Nam.
Bộ Công Thương cũng có nhiều những hoạt động mà hỗ trợ doanh nghiệp nâng cao cái năng lực xây dựng, quản trị, phát triển thương hiệu của mình. Thế thì.
Những cái hoạt động này phối hợp với lại những cái hoạt động đồng bộ gắn kết với cả những hoạt động khác.
Thì sẽ góp phần là giúp cho là thương hiệu tốt của Việt Nam, thương hiệu mạnh của Việt Nam nâng cao được cái khả năng, năng lực cạnh tranh trên thị trường Việt Nam, trên thị trường nội địa.
Và qua đó thì là góp phần là quảng bá cái thương hiệu này tốt hơn đến người tiêu dùng của Việt Nam.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông.